Công an huyện Tuần Giáo tỉnh Điện Biên phối hợp với công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Bắt thành công đối tượng Giàng A Dình trú tại huyện Tuần Giáo có lệnh truy nã về tội cướp tài sản.
Theo hồ sơ của Công an quận Tây Hồ vào tháng 4 năm 2022, Giàng A Dình thực hiện hành vi cướp tài sản.
Là một điện thoại di động nhãn hiệu iPhone 6 Plus trị giá khoảng 13 triệu đồng.
Của một người dân tại phường Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Sau đó bỏ trốn về bản Hua Sa A, xã Tòa Tình, huyện Tuần Giáo.